Mà còn với cộng đồng thế giới. Hãy cùng vị khách mời của chương trình ngày hôm nay, Đại tá Lê Thế Mẫu, chuyên gia phân tích các vấn đề chính trị quân sự quốc tế, để tìm hiểu về những thông điệp nổi bật trong đó.
Và bây giờ thì xin mời Đại tá Lê Thế Mẫu cùng quý vị khán giả hãy nhìn lại bài diễn văn đặc biệt của Tổng thống Nga Putin trong một phóng sự ngắn sau đây.
Với thời lượng 1 giờ 55 phút, thông điệp liên bang 2018 của Tổng thống Nga Vladimir Putin đã trở thành bài phát biểu dài kỷ lục của nhà lãnh đạo Nga trước Quốc hội.
Một nửa trong đó được dành để nói về phát triển kinh tế xã hội.
Ưu tiên hàng đầu trong 6 năm tới là sự thịnh vượng của người dân.
Nhiệm vụ của chúng ta là giảm 50% số người đang phải sống dưới mức nghèo đói hiện nay.
Năm 2000 con số này là 40 triệu, bây giờ đã giảm một nửa rồi, nhưng vẫn là quá lớn.
Chúng ta phải trở thành một trong năm nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Chúng ta sẽ tăng gấp đôi đầu tư cho hạ tầng giao thông lên 11.000 tỷ rúp trong vòng 6 năm tới. Расходы на строительство и обустройство автомобильных дорог в России.
Ngoài những đánh giá về cuộc cách mạng công nghệ, về nền tảng số dựa trên blockchain.
Mà nước Nga cần phát triển để tránh tụt hậu. Giới quan sát đặc biệt quan tâm tới việc lần đầu tiên.
Những loạt vũ khí hiện đại nhất được giới thiệu tại thông điệp liên bang của Tổng thống Putin.
Nên lưu ý rằng nỗ lực nâng cấp quốc phòng của Nga không vi phạm các hiệp ước quốc tế.
Quân đội Nga không đe dọa bất cứ quốc gia nào.
Tiềm lực quốc phòng không được dùng cho mục đích tấn công hay gây hấn mà chỉ phục vụ cho bảo vệ an ninh toàn cầu.
Nó sẽ giúp bảo đảm cân bằng chiến lược quốc tế và góp phần vào hòa bình thế giới sau Thế chiến thứ hai.
Một số điều đặc biệt khác cũng được giới truyền thông chú ý trong bài phát biểu của Tổng thống Nga.
Lần đầu tiên các clip đồ họa được sử dụng. Hai bài phát biểu đã bị gián đoạn tới 60 lần bởi những tràng vỗ tay của đại biểu.
Theo kết quả cuộc khảo sát của Trung tâm Nghiên cứu Ý kiến Công chúng toàn Nga.
Có tới 69,1% người được hỏi cho biết sẽ bầu cho ông Putin trong nhiệm kỳ tổng thống sắp tới.